Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra thực tế tại tỉnh Hà Tĩnh.
Về an toàn nguồn nước sinh hoạt, an toàn hồ đập.
Phát biểu trong buổi kiểm tra, đồng chí Phùng Quốc Hiển cho rằng.
Nhiều công trình thủy lợi của tỉnh Hà Tĩnh đã xuống cấp nghiêm trọng.
Cần được bảo dưỡng, chữ lượng tại các hồ đập còn thấp.
Tỉnh Hà Tĩnh cần đưa vấn đề an toàn nguồn nước, an toàn hồ đập vào nghị quyết Đại hội Đảng nhiệm kỳ tới.
Từ đó xây dựng quy hoạch tổng thể cho từng giai đoạn, ứng dụng khoa học kỹ thuật phục vụ quản lý nguồn nước, xây dựng công trình thủy lợi.
Đặc biệt chú trọng công tác cảnh báo, dự báo.